Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, từ ngày 9 đến ngày 16 tháng 4, Trung tâm trợ giúp pháp lý tỉnh Ninh Bình thuộc Sở Tư pháp tỉnh.
Đã tuyên truyền pháp luật và trợ giúp pháp lý cho người nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn các xã của huyện miền núi Nho Quan.
Chương trình tuyên truyền và trợ giúp pháp lý về các vấn đề như quyền sử dụng đất ở, đất lâm nghiệp.
Các quy định cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chế độ quyền sử dụng đất, thời hạn sử dụng đất, quy định sử dụng đất chăn nuôi.
Chương trình góp phần bảo đảm công bằng trong tiếp cận pháp luật của người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Xây dựng các mô hình điểm tại địa phương giúp cho đồng bào dân tộc thiểu số kịp thời tiếp cận pháp luật.
Và thụ hưởng hoạt động trợ giúp pháp lý có chất lượng để bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp của mình khi gặp vướng mắc tranh chấp pháp luật.
Di chỉ khảo cổ mái đá ngườm tại xã Thần Sa, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên được phát hiện năm 1980 và được xếp hạng di tích quốc gia năm 1990.
Mới đây, Bảo tàng tỉnh Thái Nguyên và Viện Khảo cổ học đã tiến hành khai quật lần thứ 5 tại di chỉ này và đã phát hiện nhiều hiện vật.
Mang lại nhận thức mới trong công tác nghiên cứu khảo cổ học tiền sử ở Việt Nam.
Đợt khai quật lần thứ 5 tại di chỉ Mái Đá Ngườm làm rõ thêm đặc trưng của các loại hình.
Di vật đá trong khoảng 41.500 năm đến 22.500 năm trước.
Kết quả thu được các hiện vật gồm một số loại hình công cụ hạch cuội, công cụ mảnh tu chỉnh, mảnh tước, mảnh tách, công cụ xương.
Cùng với một số hạch cuội nguyên liệu đã được phát hiện trong tầng văn hóa.
Bên cạnh đó, một số bằng chứng về phương pháp chế tác lần đầu tiên cũng được phát hiện tại đây.
Qua cuộc khai quật này thì chúng tôi tiếp tục đào sâu qua cái tầng 41.000 năm.
Chúng tôi phát hiện là những cái lớp văn hóa mới ở một giai đoạn rất là sớm và cổ hơn.
Đoạn phương hướng phát triển rất là nhiều.
Và đây là những cái phát hiện đầu tiên của một cái loại hình di tích và hang động mái đá có niên đại chắc là trên 50.000 năm trên toàn Việt Nam.
Các kết quả nghiên cứu từ những năm trước và kết quả khai quật gần đây cho thấy.
Khu vực huyện Võ Nhai có mật độ di tích khảo cổ học tiền sử khá cao.
Ngoài ra, khu vực này còn có nhiều hang động có cảnh quan độc đáo có thể kết hợp khai thác để phát triển du lịch văn hóa sinh thái bền vững.
Nhưng đồng thời cũng đặt ra vấn đề bảo vệ hiện trạng di tích khi khách du lịch đến tham quan tại khu vực này.
Chúng tôi sẽ có những biện pháp để bảo tồn, phát huy giá trị di tích.
Và với những cái hiện vật mà chúng tôi khai quật được thì chúng tôi sẽ xây dựng phòng trưng bày để cùng với địa điểm di tích này.
Sẽ là cái lớp học giáo dục truyền thống lịch sử của địa phương cũng như là các thế hệ học sinh, sinh viên học tập trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Di chỉ mái đá ngườm chứa đựng những giá trị mang tầm khu vực trong nghiên cứu thời đại đá cũ ở Việt Nam và châu Á.
Thời gian tới nếu tiếp tục mở rộng khai quật nghiên cứu tại đây, có thể hy vọng phát hiện thêm di cốt người cổ.
Ở giai đoạn sớm trên 41.500 năm cách ngày nay, thì những đóng góp của mái đá Ngườm vào tri thức khảo cổ học khu vực và thế giới sẽ càng trở nên nổi bật hơn.
Tuyến kênh T2 chảy qua khu dân cư của thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ô nhiễm từ nhiều năm nay.
Làm hệ thống Bắc Hưng Hải bị ô nhiễm nặng hơn do xả thải vào hệ thống này.
Thành phố đã xử lý ô nhiễm như xử lý bằng chế phẩm, làm bè trồng thủy sinh. Tuy nhiên, các giải pháp tạm thời này gần như không có tác dụng.
Năm 2020, thành phố Hải Dương đã triển khai lắp đặt 63 bè thủy sinh, bổ sung trên 1.800 lít hóa chất tổng hợp và hơn 3.800 lít chế phẩm sinh học.
Để cải thiện tình trạng ô nhiễm trên tuyến kênh T2.
Thế nhưng tất cả chỉ là giải pháp tạm thời bởi theo thống kê của ngành chức năng.
Mỗi ngày con kênh này phải tiếp nhận hơn 38 mét khối nước thải một ngày đêm.

Trong khi chờ thành phố Hải Dương hoàn thiện kế hoạch cơ sở dự án xây dựng đường ống thu gom tách riêng nước thải đô thị.
Về trạm xử lý nước thải tại khu vực phía tây thành phố trước khi xả ra sông Sặt.
Thì người dân sống gần kênh T2 vẫn phải chịu đựng sự ô nhiễm là một bài toán cần sớm có lời giải.
Và tình trạng ô nhiễm ở hệ thống Bắc Hưng Hải sẽ ngày càng trầm trọng hơn.
Thưa quý vị, quý 1 năm nay, Công an tỉnh Lào Cai đã thu giữ hơn 700 khẩu súng săn, đao kiếm và công cụ hỗ trợ các loại.
Từ các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn.
Đây là kết quả của quá trình đẩy mạnh công tác tuyên truyền và vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tổ chức cho các hộ kinh doanh cá nhân làm cam kết không mua bán các loại phế liệu, phế phẩm là vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Vận động nhân dân vừa tự giác giao nộp, vừa tích cực tham gia phát hiện, tố giác, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động mua bán.
Vận chuyển, sử dụng trái phép các loại vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cuối bản tin như thường lệ sẽ là thông tin thời tiết tại một số địa phương. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.